Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện vùng áp thấp di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo trưa và chiều ngày hôm nay, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi phía Bắc và khu vực Đông Bắc.
Chiều và đêm ngày hôm nay sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ, một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ và Trung Trung Bộ.
Thông tin từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng sớm ngày 5 tháng 10, không khí lạnh đã tiến sát đến biên giới phía Bắc nước ta.
Dự báo không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh vùng núi Bắc Bộ.
Chiều và đêm ngày năm tháng 10 sẽ ảnh hưởng đến các nơi khác ở tỉnh Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ và một số ở Trung Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh nên ngày 5 tháng 10, Bắc Bộ có mưa rào và dông.
Riêng vùng núi có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Kạn có nơi mưa trên 70 mm trên 12 giờ.
Từ đêm ngày năm tháng 10 mưa sẽ giảm dần.
Ở các tỉnh Bắc Trung Bộ, chiều và đêm có mưa, có nơi mưa vừa mưa to và rải rác có dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.